Trong khi dịch COVID-19 đang còn nhiều diễn biến phức tạp thì việc tăng cường sức đề kháng.
Có chế độ dinh dưỡng hợp lý là điều rất cần thiết, nhất là đối với những người đang có bệnh lý nền.
Đề kháng tốt, sức khỏe đảm bảo thì khả năng chống chọi lại virus gây bệnh cũng sẽ cao hơn.
Thường xuyên tập thể dục, tránh những nơi đông người, đeo khẩu trang và giữ vệ sinh sạch sẽ.
Là điều mà mọi người luôn ghi nhớ thực hiện trong mùa dịch.
Bên cạnh đó là một chế độ dinh dưỡng hợp lý để tăng cường sức đề kháng, chống lại virus gây bệnh. Trong mùa Covid này thì đang tình hình diễn biến rất là phức tạp, thì tôi thường ngoài những cái việc hàng ngày đó là tôi sử dụng khẩu trang và nước sát khuẩn hàng ngày và giữ vệ sinh cho gia đình, thông thoáng nhà cửa sạch sẽ. Thì tôi còn sử dụng các cái loại chất vitamin, muối khoáng.
Thực phẩm giàu chất dinh dưỡng cho cơ thể để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Dinh dưỡng thứ nhất là rau xanh, thứ hai là nước ép trái cây.
Cái thứ ba nữa là chúng ta phải uống thêm những cái nước giống như là gọi là sinh tố.
Sức đề kháng của chúng ta phụ thuộc vào bữa ăn chúng ta.
Ngày ba bữa, chúng ta đặc biệt là không bỏ bữa sáng.
Và cái buổi trưa, buổi chiều cũng rất là quan trọng.
Và tăng cường vitamin C.
Ở trong rau xanh có vitamin A, vitamin C.

Thải độc. Cái.
Cái diệp lục của cái lá màu xanh đó thì nó sẽ thải hết những chất độc tố trong cơ thể chúng ta.
Thì đó là cách mà tăng hệ miễn dịch và giữ được cái hệ miễn dịch chúng ta cao nhất.
Đối với những người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Cần theo dõi sức khỏe thường xuyên, tránh đến những nơi đông người.
Vì đây là nhóm có nguy cơ cao, khi nhiễm covid mười chín sẽ rất khó chữa trị.
Chú trọng bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong chế độ ăn hàng ngày để bảo vệ sức khỏe.